Quân đội Israel cho biết lữ đoàn Golani đã hoàn tất việc bao vây thành phố Gaza, thủ phủ của dải Gaza, và đã tiến tới bờ biển của vùng lãnh thổ này.
Đây là một bước đưa tiến đáng kể trong gia tăng áp lực đối với lực lượng Hamas và đánh dấu việc hoàn tất chia cắt dải Gaza thành hai miền Bắc Nam.
Quân đội Israel cũng kêu gọi dân thường ở phía bắc dải Gaza nhanh chóng di chuyển xuống phía nam và nêu rõ các cuộc tấn công bằng những biện pháp rất mạnh sẽ được tăng cường ngay trong đêm.
Cũng trong đêm ngày 5 tháng 11, các phong trào vũ trang tại dải Gaza đã phóng nhiều loạt tên lửa vào miền Trung và miền Nam Israel, trong đó có nhiều loạt tên lửa vào thành phố Tel Aviv và sân bay quốc tế Ben Gurion.
Ở miền Bắc, một số quả tên lửa đã phóng về thị trấn Kiryat Shmona ở gần biên giới với Liban.
Trước đó, phía Israel cho biết đã phát hiện một mạng lưới đường hầm, trung tâm chỉ huy và bệ phóng tên lửa của lực lượng Hamas ngay bên dưới hoặc sát với một số bệnh viện ở phía bắc dải Gaza.
Đáp lại, phong trào Hamas ở dải Gaza đã phủ nhận việc sử dụng các bệnh viện để phục vụ chiến tranh.